Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, Luật Thủy sản 2017 chính thức có hiệu lực.
Đáng chú ý là những hành vi khai thác thủy sản trái phép sẽ bị phạt tiền lên tới 1 tỷ đồng đối với cá nhân vi phạm.
Còn đối với tổ chức vi phạm thì mức xử phạt này có thể lên tới 2 tỷ đồng.
Đây là mức xử phạt cần thiết nhằm tăng tính răng đe cho những hành vi khai thác thủy sản tận diệt.
Những hành vi khai thác thủy sản trái phép ở những vùng biển nước ngoài.
Tình trạng ngư dân dùng nhiều biện pháp để khai thác thủy sản tận diệt như sung điện, giã cào, mìn nổ.
Đã khiến cho nguồn lợi thủy sản bị cạn kiệt, thiếu ý thức khai thác, đánh bắt bất kể thời gian.
Bất kể loài thủy sản lớn hay nhỏ.
Nói chung là cái tôm cua ghẹ cá thì mình cũng chẳng biết được nó đẻ lúc nào, ngày nào hầu như ngày nào cũng đánh bắt.
không theo một quy luật nào cả
không chỉ có đúng là không theo quy luật nào bão gió thì nghỉ thôi
Nhưng mà nếu đánh bắt như thế thì nó cạn kiệt thì sao?
Nó cạn kiệt thì nó lại phải đẻ chứ.
Nguồn lợi thủy sản đang suy giảm rất rõ, đặc biệt là nguồn lợi thủy sản ven bờ.
Việc khai thác thủy sản bất hợp pháp trên thực tế vẫn còn diễn ra khá phổ biến.
Mức xử phạt hành chính trước đây chưa đủ để ngư dân tuân thủ luật pháp.
Sắp tới đây, khi luật thủy sản 2017 chính thức có hiệu lực.
Cơ quan chức năng sẽ kiên quyết xử lý nghiêm minh những hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó là hành vi khai thác thủy sản trái phép thuộc vùng biển lãnh thổ của nước ngoài.
Đã làm ảnh hưởng khá nhiều đến hình ảnh của đất nước.
Việt Nam từng nhận án thẻ vàng từ đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu EC.
Khi luật thủy sản 2017 được áp dụng thì hành vi này sẽ bị phạt tiền tỷ.
Liệu có đủ thức tỉnh những ngư dân vẫn đang cố tình vi phạm?